Tính hệ thống rất cao. Do vậy mà cái việc ứng dụng công nghệ thông tin hay cái chuyển đổi số này nó cũng cần phải triển khai một cách đồng bộ từ trung ương đến địa phương và giữa các ngành các cấp. Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia với chương trình ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, rõ ràng việc phát triển số hóa quản lý thị trường lao động việc làm quốc gia là cần thiết để đẩy mạnh kết nối cung cầu và từng bước kết nối với các sàn giao dịch việc làm trong nước, thậm chí là quốc tế.
Tuy nhiên, ngoài nỗ lực của các trung tâm dịch vụ việc làm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng rất cần nhận được sự phối hợp vào cuộc quyết liệt của các cơ quan liên quan.
Nhà nước cần đầu tư hiện đại hóa hạ tầng phát triển thị trường việc làm như một khâu quan trọng trong thực hiện ba đột phá chiến lược mà nhiệm vụ.
Để xây dựng thị trường lao động hiện đại theo tinh thần nghị quyết Trung ương 5 khóa 12 về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đến đây thì chương trình Lao động và Xã hội tuần này của chúng tôi cũng xin được dừng lại. Xin kính chào tạm biệt.